Quản lý, theo dõi và chăm sóc bảo vệ sức khỏe. Tập trung phát triển một số trung tâm y tế chuyên sâu, xây dựng một số cơ sở khám chữa bệnh có tầm cỡ khu vực và quốc tế, đào tạo nâng cao năng lực và tổ chức quản trị chuyên nghiệp các cơ sở y tế.
Để đạt được mục tiêu đó, công tác đào tạo, tự đào tạo nâng cao năng lực chuyên môn cho đội ngũ thầy thuốc tuyến cơ sở là vô cùng quan trọng.

để đạt được mục tiêu đó công tác đào tạo tập trung phát triển một số trung tâm y tế chuyên nghiệp các cơ sở y tế
Tính chất công việc phức tạp, đội ngũ nhân lực mỏng, khó thu hút các bác sĩ có trình độ chuyên môn cao về tuyến cơ sở công tác.
Do đó, yêu cầu cấp thiết đó là đẩy mạnh công tác đào tạo, nâng cao năng lực và hỗ trợ chuyên môn cho nguồn nhân lực sẵn có.
Vì vậy, những khóa học với các chuyên gia đầu ngành trung ương về cầm tay chỉ việc ngay tại bệnh viện như thế này không chỉ giúp bệnh viện không mất đi nguồn nhân lực phải đi học dài hạn ở trung ương, mà còn trực tiếp giúp bệnh nhân hưởng lợi ngay từ những hoạt động đào tạo tại chỗ như thế này.